Tiếp Chủ tịch Tập đoàn TTI, tập đoàn chuyên sản xuất các thiết bị điện công nghiệp không dây hàng đầu thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao đầu tư của TTI vào Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Với quy mô lớn và dự kiến làm ăn bài bản lâu dài.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam có quyền lựa chọn đầu tư, không chấp nhận các dự án đầu tư chất lượng thấp.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư.
Trong đó có TTI kinh doanh thành công.
Thủ tướng nêu rõ Việt Nam là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Tham gia rất nhiều hiệp định thương mại tự do FTA thế hệ mới, nhất là hiệp định CPTPP đã có hiệu lực.
Hiệp định EVFTA vừa chính thức được ký kết, hiệp định RCEP đang tích cực được đàm phán.
Thủ tướng cũng khẳng định môi trường đầu tư kinh doanh Việt Nam đang hết sức hấp dẫn.
Luôn được cải thiện, phấn đấu đứng vào nhóm đầu ASEAN.
Thủ tướng cho biết nhiều tập đoàn lớn đã đầu tư sản xuất tại Việt Nam.
Nhiều sản phẩm công nghệ cao xuất khẩu ra thị trường toàn cầu.
Các bộ ngành địa phương cũng luôn hỗ trợ hết sức mình.
Chủ tịch tập đoàn TTI cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ ấn tượng đặc biệt với đất nước và con người Việt Nam cần cù thông minh.
Ông bày tỏ cảm ơn sự hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan trong quá trình kinh doanh tại đây.
Đồng thời mong muốn đầu tư mạnh hơn nữa vào Việt Nam, xuất khẩu ra thế giới nhiều sản phẩm.
Nhất là cơ khí điện tử, cơ khí chính xác sản xuất tại Việt Nam.
Cũng là cách quảng bá hiệu quả để thế giới biết nhiều về Việt Nam.